hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để sát với thực tế hơn. Sáng 8 tháng 11, bản đồ cấp độ dịch COVID-19 do Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm vận hành công bố hai huyện có mức độ dịch COVID-19 nguy cơ cao, cấp 3 màu cam là huyện Nhà Bè và huyện Cần Giờ.
Thông tin này được người dân đặc biệt quan tâm bởi mức độ nguy cơ quyết định số lĩnh vực sản xuất, kinh doanh dịch vụ được phép hoạt động.
Bên cạnh đó, huyện Cần Giờ là một trong những địa bàn đầu tiên ở tp hcm trở thành vùng xanh hồi đầu tháng 9 năm 2021 và liên tục duy trì vùng xanh hơn 2 tháng qua.
Trao đổi vào trưa cùng ngày với Chủ tịch UBND huyện Cần Giờ, Nguyễn Văn Hồng cho biết đã làm việc với Sở Y tế Tp Hcm thống nhất cách tính ca nhiễm.
Để báo cáo Ủy ban nhân dân tp hcm về tình hình dịch covid mười chín trên địa bàn.
Theo ông Hồng, số ca nhiễm trong cộng đồng những ngày qua của Cần Giờ giao động ở con số 15 ca, tỷ lệ vùng xanh cao.
Cụ thể huyện có 3 xã vùng xanh 43%, một xã vùng vàng 14% và 3 xã vùng cam 43%.
Trong khi đó, tỷ lệ vùng xanh của từng xã lại khá cao, toàn bộ 7 xã thị trấn đều đạt trên 93.
Nguyên nhân dẫn đến màu hiển thị trên bản đồ COVID-19 tp hcm là màu cam.
Ông Hồng giải thích do cách tính số ca nhiễm PCR.
100.000 dân, huyện Cần Giờ có dân số thấp nhất toàn thành phố với hơn 75.000 người.
Nên khi tính số ca trên 100.000 dân thì tỷ lệ sẽ cao.
Lãnh đạo huyện Cần Giờ nhìn nhận dịch COVID-19 trên địa bàn huyện vẫn được giữ vững ở cấp độ 1 màu xanh.
Cũng theo bản đồ COVID-19 tp hcm, một huyện khác được xác định ở mức độ nguy cơ cao cấp 3 màu cam là huyện Nhà Bè.
Có tỷ lệ vùng xanh ở mức trung bình, 7 xã và thị trấn có tỷ lệ vùng xanh ở mức 59,
Có một xã vùng đỏ, Phước Kiển và hai xã vùng vàng, Nhơn Đức và thị trấn Nhà Bè, bốn xã vùng cam, Phước Lộc, Phú Xuân, Hiệp Phước và Long Thới.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp hcm cho biết, việc đánh giá mức độ nguy cơ dịch bệnh hàng tuần ở cấp xã.
Đang thực hiện theo quyết định 4800 của Bộ Y tế và nghị quyết 128 của Chính phủ.
Sắp tới, tp hcm giao Sở Y tế nghiên cứu thêm tiêu chí của Tổ chức Y tế Thế giới WHO để ra soát đánh giá thêm cho sát với thực tế.
Cách đánh giá mới dựa trên hai nhóm chỉ số.
Nhóm thứ nhất là chỉ số về y tế, bao gồm ca chuyển nặng, ca tử vong, số ca mắc trên 100.000 dân và số ca dương tính trên tổng số xét nghiệm.
Nhóm thứ hai là năng lực đáp ứng của hệ thống y tế như khả năng tiếp nhận, chăm sóc điều trị.
Dựa trên hai nhóm trên, tp hcm sẽ có cảnh báo đối với những địa bàn có dấu hiệu dịch COVID-19 tăng lên.
Thưa quý vị, cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, theo đánh giá từ ngành y tế và các địa phương,
Phần lớn các ca mắc COVID-19 gần đây đều làm ở các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Tại huyện Nhà Bè, các ca bệnh được phát hiện từ công nhân làm việc tại hai khu công nghiệp lớn gồm Hiệp Phước và Long Hậu.
cư ngụ tại các khu trọ trên địa bàn.
Tại huyện Bình Chánh, tính từ đầu tháng 10 đến nay, toàn huyện có 6.201 ca f.
Trong đó số ca F cao nhất thuộc ba xã gồm Vĩnh Lộc A, Phạm Văn Hai và Lê Minh Xuân.
Lý do chính là hoạt động trở lại của các khu công nghiệp, đa số các ca phát hiện đều nằm trong các khu nhà trọ.
Chia sẻ về việc địa phương chuyển từ màu vàng sang cam, bác sĩ Đoàn Ngọc Huệ, giám đốc Trung tâm Y tế huyện Cần Giờ khẳng định.
Việc kiểm soát dịch trên địa bàn đang ổn, các hoạt động đi lại, sản xuất kinh doanh, du lịch vẫn diễn ra bình thường.
Ông cho rằng khi tp hcm mở cửa tất cả, số ca mắc sẽ có xu hướng tăng.
Huyện Cần Giờ không có khu công nghiệp nhưng lại giáp danh với các quận huyện có khu công nghiệp Tân Thuận, Hiệp Phước, Long Hậu.
Khiến cho nhiều công nhân sống ở Cần Giờ nhưng lại qua lại các địa phương làm việc rồi mắc bệnh. Một số ít là các bệnh nhân đi khám ở các bệnh viện.
Tuy vậy, bác sĩ Huệ cho rằng không đáng lo ngại bởi các F0 đã tiêm đủ 2 liều vaccine. Khi mắc bệnh đa số không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ và được cách ly điều trị tại nhà.
Điều này là thực tế bởi theo số liệu công bố trên cổng thông tin COVID-19.
Tỷ lệ tiêm vaccine tại các địa phương này khá cao. Cụ thể, Bình Chánh đạt 100% mũi 1, 94% mũi 2, Cần Giờ đạt 100% mũi 1, 95% mũi 2, Hóc Môn đạt 100% mũi 1, 92% mũi 2.
Quận 12 đạt 100% mũi 1, 87% mũi 2. Riêng Nhà Bè cả mũi 1 và 2 đều đạt 100%.
Theo ghi nhận trong ngày 7 tháng 11, tại các tuyến đường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh như là Phạm Văn Đồng ở quận Gò Vấp, Nơ Trang Long quận Bình Thạnh.
Võ Văn Ngân, tp Thủ Đức, đa số người dân vẫn nghiêm túc chấp hành quy định phòng dịch như đeo khẩu trang, không tụ tập.
Nhiều hàng quán cửa hàng vẫn duy trì việc khai báo y tế, giữ khoảng cách, sát khuẩn tay.
Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện nhiều điểm dịch COVID-19, không để lơ là 5K. Tuy nhiên, vẫn còn nhiều người chủ quan, lơ là không đeo khẩu trang, tụ tập không đảm bảo giãn cách.
Nhiều hàng quán, đặc biệt là các quán ăn, quán cà phê không bố trí dung dịch sát khuẩn, không đảm bảo đúng khoảng cách.
Một số quán cà phê trên tuyến đường Phạm Văn Đồng đông nghẹt khách, đa số không đeo khẩu trang, lại ngồi sát nhau cười nói rôm rả.
Tại công viên Gia Định, quận Gò Vấp, nhóm bạn trẻ tụ tập từ 4 đến 5 người nhưng không đeo khẩu trang.
Các bậc cha mẹ dắt theo trẻ vui chơi nhưng không đảm bảo khoảng cách, nhiều trẻ lớn không được đeo khẩu trang.
Tại nhiều khu chợ tự phát, việc mua bán diễn ra tấp nập, đa số người dân đều đeo khẩu trang, tuy nhiên lại không đảm bảo đúng khoảng cách.
Vậy các trường hợp không tuân thủ 5K sẽ bị xử phạt ra sao?
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho biết.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an thành phố vẫn duy trì xử phạt người không đeo khẩu trang khi đi đường từ ngày 1.
Theo đó, nếu phát hiện người dân không mang khẩu trang khi đi đường thì có quyền lập biên bản xử phạt 1 đến 3 triệu đồng.
Tương tự, ông Nguyễn Trí Dũng, Chủ tịch UBND quận Gò Vấp cho biết, ngoại trừ việc ăn uống tại các hàng quán, công suất không quá 50.
Nếu người dân không đeo khẩu trang tại các nơi công cộng vẫn sẽ bị xử phạt.
Trước tình hình số lượng F0 cách ly tại nhà khá lớn, đội giám sát F0 cách ly tại nhà chưa đủ để đảm bảo yêu cầu giám sát sự tuân thủ cách ly tại nhà.
Ông Nguyễn Thế Dũng, Chủ tịch UBND phường 14 Gò Vấp cho biết, tâm lý người dân lơ là sau dịch là có.
Nguyên nhân là do người dân nghĩ rằng mình đã tiêm được hai mũi vaccine.
Mặt khác, trên các phương tiện truyền thông có các thông tin số ca nhiễm giảm, số ca khỏi, số ca chuyển nặng, số ca tử vong giảm rõ rệt.
Nên người dân tự tin là đã khống chế được dịch.
Mặc dù các cơ quan ngành tuyên truyền liên tục về việc đã tiêm vaccine hai mũi vẫn có thể bị nhiễm.
Nhưng tâm lý của người dân lúc này đã chuyển sang giai đoạn sống chung với dịch, ông Thế Dũng nói.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Văn Vĩnh Châu nhận định.
Nếu người dân không tuân thủ biện pháp 5K và các biện pháp phòng chống dịch thì số ca mắc có thể tăng lên cao hơn.
Tính đến chiều 7 tháng 11, dữ liệu bản đồ COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh của Sở Thông tin và Truyền thông thành phố cho thấy.
Phố đang cấp độ 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình, với 14 trên 22 địa phương là vùng xanh cấp 1, nguy cơ thấp, chiếm 64.
Trước tình hình dịch bệnh có chiều hướng chuyển biến xấu.
Sở Y tế thành phố cho biết đã kích hoạt trạm y tế lưu động và đội phản ứng nhanh tại các địa phương có số ca mắc tăng cao.
Thưa quý vị khán giả, hơn lúc nào hết, mỗi người dân cần nêu cao ý thức trách nhiệm với đất nước, cộng đồng.
Cũng như với chính bản thân và gia đình mình. Tiếp tục tuân thủ nghiêm túc mọi quy tắc phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời cần tỉnh táo, chọn lọc thông tin chính xác, tin cậy, không lan truyền thông tin vô căn cứ, bịa đặt.
Xuyên tạc tình hình dịch bệnh, không để kẻ xấu lợi dụng, tiếp tay cho hành vi trái pháp luật.
Kịp thời phát hiện, báo cáo cơ quan chức năng về hành vi sai phạm.
Khi mọi người dân đều cách sát cánh cùng Đảng, Nhà nước, Chính phủ và phát huy vai trò công dân trong phòng chống dịch COVID-19.
Chúng ta nhất định sẽ giành chiến thắng trong cuộc chiến đầy cam go này.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.